Tuy nhiên, ý thức chấp hành quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy của một số chủ cơ sở và người lao động còn hạn chế.
Như tùy tiện trong việc bố trí hàng hóa, vật liệu, hóa chất, tùy tiện trong sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Do vậy, trong quá trình hoạt động, nếu không có các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Rất dễ dẫn đến phát sinh cháy nổ, đe dọa đến tính mạng tài sản của người dân, doanh nghiệp.
Ghi nhận của phóng viên Alo 114 tại tỉnh Hà Tĩnh.
Nhưng trước hết, hãy cùng chúng tôi điểm lại một số vụ cháy xưởng gỗ trong thời gian vừa qua.
Để thấy được mức độ nguy hiểm như thế nào khi có cháy xảy ra.